Tại khu vực này. Trong trường hợp dịch bệnh phức tạp, có thể chia nhỏ khu dân cư để áp dụng.
Các biện pháp khoanh vùng, cách ly hiệu quả hơn, tuyệt đối phải thực hiện tốt phương châm.
Mỗi nhà là một phòng cách ly.
Trước các diễn biến phức tạp mới của dịch bệnh COVID-19 trên các tuyến vận tải hành khách.
Cố định liên tỉnh xảy ra tại Thái Bình, Quảng Ninh và Hải Phòng. Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các địa phương tiếp tục chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải.
Hành khách không mất tập trung, lơ là và tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể, các doanh nghiệp vận tải phải cập nhật liên tục vào phần mềm bản đồ chung sống an toàn.
Với dịch bệnh covid 19, tuyệt đối xe không dừng, đỗ, đón trả khách tại các vùng có dịch.
Hoặc tập trung đông người. Lái xe phải báo cáo chi tiết về hành trình, điểm dừng đón trả khách.
Nhật trình tiếp xúc sau mỗi chuyến xe để đảm bảo công tác truy vết. Đơn vị kinh doanh vận tải.
Phải yêu cầu lái xe, nhân viên phục vụ trên xe khai báo y tế theo quy định, lập danh sách hành khách.
Kèm theo địa chỉ, số điện thoại của từng người, niêm yết các khuyến cáo của Bộ Y tế, Tổ chức Y tế.
Thế giới về hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch trên phương tiện. Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cũng đề nghị Sở Giao thông Vận tải địa phương chỉ đạo đơn vị vận tải khuyến cáo, hướng dẫn hành khách.
Hạn chế tối đa việc lên xuống xe tại các điểm dừng đỗ trong vùng có dịch hoặc tại các điểm có tập trung.
Đông người. Trường hợp nếu thấy hành khách có biểu hiện sức khỏe khác thường hoặc có xuất phát từ.
Các vùng có dịch phải thông báo ngay cho cơ quan kiểm soát phòng chống dịch bệnh nơi gần nhất để.
Kịp thời có biện pháp xử lý.
Tiếp theo sẽ là những thông tin kinh tế chúng tôi vừa cập nhật.
Chiều nay, ngày 26 tháng 6, Liên Bộ Tài chính Công Thương quyết định điều chỉnh giá bán lẻ xăng.
Dầu theo chu kỳ 15 ngày một lần.
Theo đó, giá xăng RON 95 được điều chỉnh tăng 752 đồng một lít, xăng E5 RON 92 tăng 712 đồng một lít.
Mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 RON 92 là 19.760 đồng một lít và xăng RON 95 là 20.916 đồng một lít.
Như vậy, giá các mặt hàng xăng trong nước có lần tăng thứ hai liên tiếp và đạt mức cao nhất kể từ ngày 30 tháng 1 năm 2000.
Trong hơn 7 tháng qua, từ ngày 11 tháng 11 năm 2020.
Giá xăng E5 RON 92 tăng tổng cộng 5.875 đồng một lít, xăng RON 95 tăng 6.215 đồng một lít.
Ngoài ra, các mặt hàng dầu cũng được điều chỉnh tăng tương đối mạnh.
Sau khi điều chỉnh, giá bán đối với mặt hàng dầu diesel là 16.119 đồng một lít.
Dầu hỏa là 15.051 đồng một lít và dầu ma rút là 15.449 đồng trên một kg.
Tại kỳ điều chỉnh lần này, Liên Bộ Tài chính Công Thương tiếp tục không trích quỹ lập.
Bình ổn giá đối với tất cả các loại xăng dầu.
Tuy nhiên, Bộ chỉ sử dụng quỹ bình ổn giá đối với mặt hàng E5 RON 92 ở mức 1.500 đồng một lít.
Xăng RON 95 ở mức 500 đồng một lít và dầu diesel 100 đồng một lít.
Để tiếp tục hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho đối tượng chịu ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Bộ Tài chính đã phối hợp với các bộ, cơ quan ngang bộ xây dựng và ban hành thông tư quy định.
Giảm mức thu 30 khoản phí, lệ phí nhằm hỗ trợ tháo gỡ khó khăn.
Cho đối tượng chịu ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Trong 30 khoản phí lệ phí được giảm, có 29 khoản phí lệ phí đã giảm trong năm 2020.
Và 6 tháng đầu năm 2021 và bổ sung giảm thêm mức thu một khoản phí trong lĩnh vực nông nghiệp.
Các khoản phí, lệ phí được giảm như giảm 50% mức thu 20 trên 22 khoản phí, lệ phí trong lĩnh vực chứng khoán.
Giảm 50% mức phí thẩm định dự án đầu tư xây dựng, giảm 30% mức phí sử dụng đường bộ.
Đối với xe kinh doanh vận tải hành khách, giảm 20% mức thu phí, lệ phí trong lĩnh vực hàng không.
Dự kiến số giảm thu phí lệ phí trong 6 tháng từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021 khoảng 1.000 tỷ đồng.
Tại Bình Định, nắng nóng đã kéo dài làm nhiều diện tích trồng đậu xanh của đồng bào Ba Na.
Xã Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thạnh đang trong giai đoạn ra hoa ra trái, đứng trước nguy cơ mất mùa.
Điều này cũng đồng nghĩa có nhiều gia đình Ba Na tái nghèo vì lâu nay đậu xanh là cây trồng chính của đồng bào nơi đây.
Hiện tại hàng chục hecta đất trồng cây đậu xanh ở xã Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định.
Đã ở vào giai đoạn ra hoa ra trái, song bà con đồng bào Ba Na ở đây đang rất lo lắng.
Bởi nếu nắng nóng kéo dài và không có mưa như hiện nay thì dù có thu hoạch cũng không được gì.
Đối với bà con Ba Na ở Vĩnh Thuận, từ lâu đậu xanh được xem là cây trồng chủ lực giúp.
Con có thu nhập ổn định. Đây là loại cây với ưu điểm không cần nhiều nước, có thể chịu được hạn.
Thích hợp tập quán sản xuất của đồng bào dân tộc miền núi. Tuy nhiên, do nắng nóng liên tục.
Lại không có mưa, trong khi hồ nước Tà Niêng trên địa bàn đã bị bồi lấp dẫn đến thiếu nước.
Khiến hơn 30 hectare đất trồng cây đậu đứng trước nguy cơ bị mất trắng vì hạn hán.
Thưa quý vị, dù có những tác động bởi dịch bệnh Covid-19, song bằng nhiều chương trình.
Hoạt động xúc tiến thương mại quy mô lớn đã tạo ra những.
Chuỗi cung ứng và tiêu thụ sản phẩm nông sản vải thiều Bắc Giang đạt kết quả rất khả quan.
Một trong số đó phải kể đến hoạt động xúc tiến trên các sàn thương mại điện tử.
Cùng với các sàn thương mại điện tử trong nước, lần đầu tiên mô hình thương mại điện tử.
Xuyên biên giới đã đưa sản phẩm vải thiều đến tận tay người tiêu dùng tại châu Âu.
Hướng đi mới quan trọng này đã và đang mở ra những cơ hội trong việc phân phối các sản phẩm.
Nông sản tươi chất lượng cao của Việt Nam ra thế giới cũng như hỗ trợ tích cực cho người nông dân Việt Nam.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
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, đây là năm đầu tiên sản phẩm vải thiều của Bắc Giang cũng như là một số những nông sản khác.
Chính thức tiên lên sàn thương mại điện tử. Vậy thì đến nay kết quả chúng ta đã đạt được như thế nào ạ?
Năm nay đó thì đã được gọi là khơi thông một cái kênh phân phối mới, đó là kênh thương mại điện tử và cái kênh bán hàng trên các nền tảng số.
Cho đến nay mà nói thì chúng tôi thống kê được là cái tổng sản lượng vải của Bắc Giang tiêu thụ trên các sàn thương mại điện tử.
Thời gian qua khoảng độ 20.000 tấn. Đấy, thì đây cũng là một cái con số mà rất là tích cực.
Vâng thưa ông, hiện nay thì ở một số các quốc gia trên thế giới.
Thì khách hàng có thể đặt và sử dụng sản phẩm Việt Nam thông qua những sàn thương mại điện tử.
Khi mà chỉ cần đặt từ 3 đến 4 ngày là có thể giao hàng tận nhà.
Vậy thì điều này cho thấy những cái hiệu quả như thế nào khi chúng ta phát triển mô hình thương mại điện tử xuyên biên giới?
Chúng ta đã biết rằng là quả vải đi được vào EU một phần là nhờ là thuế suất nhập khẩu là 0% vào EU.
Nhờ đó thì là thương mại điện tử xuyên biên giới, hay nói cách khác là xuất khẩu xuyên biên giới.
Qua các nền tảng số, các nền tảng thương mại điện tử đấy đã có cơ hội là được.
Phát triển. Và trong thời gian tới đấy thì Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương chúng tôi đấy.
Cũng đã có kế hoạch là sẽ phối hợp với lại các cái sàn thương mại điện tử.
Những hãng thương mại điện tử lớn trên thế giới như là Alibaba, như là Amazon, như là Lazada.
Để mà xuất khẩu những cái loại trái cây tươi đi các nước.
Trước hết là ví dụ chẳng hạn như là Lazada và Alibaba là họ sẵn sàng là hỗ trợ xuất khẩu.
Chúng ta đào tạo doanh nghiệp để xuất khẩu những cái trái cây tươi đi.
Như các nước Đông Nam Á đã, sau đến thì các nước xa hơn.
Bởi vì xuất khẩu trái cây tươi thì nó đòi hỏi là rất là ngặt nghèo về logistics.
Vâng thưa ông, vậy thì đối với những khó khăn liên quan đến công tác vận chuyển cũng như là logistics.
Thì chúng ta đã xử lý vấn đề này như thế nào ạ?
Bộ Công Thương đã chỉ đạo cho Cục Xúc tiến Thương mại làm việc với lại các cái sàn thương mại điện tử.
Các cái nhà logistics, các cái nhà cung ứng nhập khẩu và chúng tôi phải liên kết họ với nhau.
Thành một cái hệ sinh thái có cái cơ chế hỗ trợ cho.
Các cái sàn thương mại điện tử hay là những cái công ty mà kinh doanh trong lĩnh vực thương mại điện tử.
Để có thể là hình thành nên cơ sở hạ tầng cho logistics.
Ví dụ chẳng hạn như là đầu tư cho thiết bị lạnh, đầu tư cho việc là sơ chế nữa.
Để đảm bảo được cái yêu cầu của vận chuyển cũng như là bảo quản.
Đấy là một trong số những yêu cầu mà trong tương lai cần phải giải quyết để đảm bảo là có thể là.
Hỗ trợ tiêu thụ nông sản một cách bài bản trên những cái sàn thương mại điện tử hay trên kênh thương mại điện tử.
Vâng thưa ông, trong bối cảnh hiện nay khi mà chúng ta đưa những sản phẩm nông sản lên các sàn thương mại điện tử.
Thì điều này sẽ hỗ trợ như thế nào cho bà con nông dân ạ?
Một mặt thì nó sẽ giúp là ngắn cái khoảng cách giữa là trang trại cho đến bàn ăn.
Giúp ngắn khoảng cách giữa là người sản xuất, người nuôi trồng cho người canh tác cho đến là người tiêu dùng.
Giúp cắt giảm chi phí và qua đó thì là có thể là nâng cao được cái năng lực cạnh tranh của chính cái sản phẩm đó.
Và quan trọng hơn đó là nhờ cái việc.
Xuất khẩu xuyên biên giới bằng những thương hiệu trực tiếp của nhà xuất khẩu Việt Nam.
Bằng những cái truy xuất nguồn gốc thì đã làm cho là những cái sản phẩm hay nông sản của Việt Nam là có tên trên thị trường thế giới.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông về cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.